Đã chủ động hơn trong công tác chào giá, vận hành, rút ngắn thời gian sửa chữa, bảo dưỡng, cắt giảm chi phí vận hành, góp phần nâng cao hiệu quả chung của toàn hệ thống.
Có thể nói, điện năng là một ngành đặc thù của tầm quan trọng với đời sống và phát triển kinh tế xã hội.
Để bảo đảm nguồn điện được ổn định, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định về lộ trình hình thành.
Và phát triển các cấp độ thị trường điện lực tại Việt Nam.
Theo đó, lộ trình phát triển thị trường điện Việt Nam phải đi qua ba giai đoạn.
Phát điện cạnh tranh đến hết năm 2014, bán buôn điện cạnh tranh từ năm 2015 đến năm 2016 thí điểm.
Và 2017 đến 2021 vận hành chính thức và sau năm 2023 là vận hành thị trường bán lẻ điện cạnh tranh hoàn chỉnh.
Ngay từ thời điểm bắt đầu vận hành thị trường thì ngày mùng 1.
Tháng 7 2012, lúc đó mới chỉ có 31 nhà máy tham gia trực tiếp.
Và với tổng công suất là 9.212 mê, chiếm là 38% tổng công suất lắp đặt. Thì.
Đến thời điểm hiện nay thì cái số nhà máy này đã tăng lên là 2,8 lần, tương ứng với cả 8,7 nhà máy.
Và công suất lắp đặt thì đã tăng khoảng 2,5 lần lên là cỡ khoảng 22.852 mê và chiếm 49% tổng công suất lắp đặt của toàn hệ thống. Các nhà máy đều nói chung.
Và cái điều khiển của hệ thống ấy thì cũng rất thuận lợi, nhất là các giờ cao điểm và thấp điểm. Và cuối năm sang năm 2019 thì có khả năng là một.
Các nhà máy thủy điện vừa và nhỏ cỡ 30 MW trở lên thì vẫn được tham gia vào thị trường phát điện cạnh tranh.
Thị trường điện đã giúp tăng tính minh bạch, công bằng trong việc lập lịch.
Huy động các nhà máy điện.
Có phần tối ưu toàn hệ thống, tạo động lực và sự tin tưởng để thu hút các nhà đầu tư.
Các đơn vị phát điện đã nhận thức được tầm quan trọng.
Chủ động hơn trong công tác vận hành, rút ngắn thời gian sửa chữa bảo dưỡng.
Cắt giảm chi phí vận hành, chủ động trong trào giá.
Nhằm nâng cao hiệu quả sản xuất của đơn vị, góp phần nâng cao hiệu quả chung của toàn hệ thống.
Song song với công tác củng cố và phát triển thị trường phát điện cạnh tranh.
Bộ Công Thương đã và đang chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị.
Triển khai các công tác chuẩn bị cho thị trường bán buôn điện cạnh tranh.
Công tác vận hành thử nghiệm thị trường bán buôn điện đã tiếp tục được thực hiện trong năm 2015.
Và các tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, thị trường bán buôn điện thí điểm.
Đã chuyển sang giai đoạn thực hiện thanh toán thật.
Thay vì tính toán mô phỏng như các giai đoạn trước đây.
Theo đó, giai đoạn thị trường bán buôn điện cạnh tranh thí điểm.
2018, bao gồm sự tham gia của năm tổng công ty điện lực.
Công ty mua bán điện và hai nhà máy điện Phú Mỹ 1 và Phú Mỹ 4.
Theo đó, tỷ lệ mua điện năng mua theo cơ chế thị trường của các tổng công ty điện lực là 4,.
Phần điện năng còn lại tiếp tục mua theo cơ chế giá bán buôn điện.
Của Tập đoàn Điện lực Việt Nam bán cho các tổng công ty điện lực.
Thứ nhất là về cái nhân lực và năng lực.
các tổng nhân lực trong quá trình thí điểm trên giấy hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy

và hai nghìn mười tám đã hình thành được các bàn chỉ đạo
Đã hình thành được cái bộ phận chuyên trách là phục vụ việc tham gia thị trường điện.
Mà cụ thể đây là họ tổ chức những cái bộ phận trực thuộc trong các ban kinh doanh.
Của các tổng điện lực để tham gia quá trình là thực hiện các công tác trên thị trường điện.
Như là dự báo phụ tải hay là đo đếm điện năng và thực hiện đối soát thanh toán trên thị trường điện.
Về kiến thức và năng lực thì chúng tôi nhận thấy là các tổ tự lực là có một cái sự tiến triển rất là sâu sắc.
Đặc biệt là trong quá trình mà chúng tôi vận hành thí điểm.
Thật thì các tổng ty điện lực đã có những góp ý và phản ánh rất là kịp thời.
và giúp cho bộ công thương điều chỉnh quyết định bốn nghìn tám trăm linh bốn thành quyết định hai nghìn tám trăm linh tám
Để mà có thể là xử lý những cái phát sinh trên thực tế trong quá trình thí điểm.
Và cái thứ hai là trong quá trình mà dự thảo cái thông tư.
Chúng tôi nhận được những cái góp ý mà hết sức là xác đáng của các tổng ty lực.
Thì đều đấy là cái minh chứng của sự trưởng thành của các tổng ty lực.
Không chỉ là đơn vị là thụ động tiếp nhận kiến thức.
Đã tham gia quá trình và đóng góp tích cực trong cái việc là xây dựng cái thị trường năng lượng cạnh tranh của chúng ta.
Cái thành tựu tiếp theo là các tổng ty lực đã nắm được các cái trình tự thủ tục.
Và các cái quy trình đối soát và xác nhận thanh toán trên thị trường điện.
Việc vận hành thí điểm thị trường bán buôn điện cạnh tranh trong thời gian vừa qua.
Là cơ sở để đánh giá tính phù hợp của các cơ chế vận hành thị trường bán buôn điện.
Theo thiết kế chi tiết đã được phê duyệt.
Đồng thời các đơn vị thành viên thị trường đã từng bước làm quen với các cơ chế mới.
Đào tạo, nâng cao năng lực.
Thị trường phát điện cạnh tranh chính thức vận hành đã có nhiều tác động tích cực.
Đến công tác lập kế hoạch của tổng công ty nói chung và các đơn vị phát điện của tổng công ty nói riêng.
Cụ thể là chủ động hơn trong việc tính toán lập kế hoạch vận hành cho các nhà máy điện.
Như là kế hoạch sản xuất kinh doanh, sửa chữa, bảo dưỡng các tổ máy.
Kế hoạch đăng ký cung cấp nhiên liệu.
Đối với nhà máy nhiệt điện và kế hoạch tối ưu nguồn nước đảm bảo cho cấp nước hạ du.
Cũng như là tham gia thị trường đối với nhà máy thủy điện.
Trong công tác vận hành thị trường thì các nhà máy cũng chủ động hơn trong công tác đăng ký.
Và lập kế hoạch sửa chữa bổ sung khi mà không được phân bổ QC.
Để nâng cao cái độ tin cậy cũng như là khi đưa nhà máy trở lại vận hành.
Ở một góc nhìn khác, vẫn có nhiều ý kiến lo ngại về quá trình phát triển của thị trường này.
Đặc biệt là việc tạo dựng môi trường kinh doanh minh bạch, bình đẳng.
Khi hiện nay mới chỉ thu hút được sấp xỉ 50% số doanh nghiệp tham gia.
Và trong số này, phần lớn là các doanh nghiệp trực thuộc EVN.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, vấn đề này không đáng ngại.
Bởi việc hoạt động theo cơ chế thị trường sẽ góp phần tăng tính cạnh tranh giữa các đơn vị.
Việc có ít doanh nghiệp ngoài EVN tham gia là bởi một số nhà máy điện mới tham gia thị trường.
nên chưa hoàn chỉnh hệ thống.
Hạ tầng công nghệ thông tin phục vụ thị trường điện.
Mới chỉ đáp ứng được yêu cầu cơ bản.
Cũng theo các chuyên gia, để nâng tính cạnh tranh của thị trường điện.
Đặc biệt là trong thời gian tới, khi thị trường điện bán buôn chính thức được vận hành.
Quá trình hoàn thiện bộ máy sản xuất kinh doanh.
Và đặc biệt là việc xây dựng một khung pháp lý hoàn chỉnh sẽ là những mục tiêu quan trọng.

Có một cái khung pháp lý nó rõ ràng, nó vững chắc rồi thì cứ theo thế mà làm.
Cái này thì là hiện nay vẫn đang còn yếu là vì rất nhiều những cái vấn đề mà chúng ta cũng chưa giải quyết được.
Suốt từ năm 2016 đến đây thì chúng ta cũng đã xây dựng cái thị trường bán buôn.
Với những cái bước đi đầu tiên là chúng ta thí điểm trên giấy.
Rồi sau đó thì chúng ta từng bước đưa vào và năm 2018 vừa qua.
Để chúng ta bắt đầu thanh toán trên.
Thị trường bán buôn mặc dù là với cái tỷ trọng giao dịch trên thị trường.
Nó cũng còn rất là nhỏ bé, là 4, trên gần 4,5.
Đối với thị trường bán buôn, đây nó lại là một cái cấp độ mới của cái thị trường điện lực của chúng ta.
Và nó cũng có rất nhiều cái phức tạp.
Chính vì vậy cho nên là với cái mục tiêu là chúng ta phát triển thị trường.
Nhưng vẫn phải bảo đảm cái an toàn hệ thống.
Hiện nay, Bộ Công Thương đã phê duyệt thiết kế tổng thể kết cấu hạ tầng công nghệ thông tin.
phục vụ vận hành và giám sát thị trường
Giám sát hoạt động của thị trường điện cạnh tranh.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng đã lập đề án kết cấu hạ tầng công nghệ thông tin.
Và kế hoạch đào tạo nguồn nhân lực.
Đây là những cơ sở pháp lý cần thiết để các đơn vị triển khai thực hiện.
Nhằm hoàn thiện kết cấu hạ tầng, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Tham gia thị trường điện cạnh tranh một cách hiệu quả.